Tỷ đồng. Quá trình cho vay thì khi người vay chậm trả tiền, các đối tượng đăng bài bôi nhọ danh dự của người vay đăng lên trang mạng xã hội Facebook.
Đồng thời gọi điện thoại đe dọa, gây sức ép để lấy tiền, gây lo lắng và bức xúc trong nhân dân.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam đã tạm giữ hình sự Nguyễn Thị Lina và Nguyễn Trọng Duy để mở rộng điều tra.
Còn tại Lâm Đồng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an huyện Đức Trọng.
Vừa triệt phá đường dây buôn bán tàng trữ pháo nổ với quy mô lớn trên không gian mạng trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát xác định một nhóm đối tượng tại địa bàn huyện Đức Trọng.
Có hoạt động buôn bán pháo nổ trên không gian mạng, hoạt động có tổ chức chặt chẽ, tinh vi trong liên lạc.
Ban chuyên án đã triển khai lực lượng và tổ chức mật phục bắt quả tang đối tượng Lê Huy Tuyên.
Chú tại huyện Đức Trọng đang tiến hành giao dịch với Lê Minh Trực cùng chú tại huyện Đức Trọng.
Tại một ngôi nhà trên đường Bạch Đằng, thị trấn Liên Nghĩa.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ nhiều loại pháo gồm pháo dây, pháo banh, pháo ông sư.
Pháo hoa dạng ống dài cùng với pháo hoa nổ các loại 36 viên, 49 viên và 100 viên.
Tổng trọng lượng thu giữ hơn 620 kg.
Bước đầu thì Trực khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua thông qua mạng xã hội Facebook.
Nhằm mục đích bán lại để kiếm lời.
Lực lượng nghiệp vụ Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi vừa bắt giữ một tàu vận tải.
Về hành vi mua bán xăng dầu không có hóa đơn chứng tử, thu giữ tăng vật trên 2 lít dầu đeo.
Qua tuần tra, lực lượng nghiệp vụ phát hiện tàu Hải Hà 558 do ông Trần Danh Thân.
Trú tại tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng, neo đậu tại vùng nước cảng biển Dung Quất, Quảng Ngãi.
Đang thực hiện hành vi sang chiết dầu cho một tàu cá.
Khi lực lượng tuần tra tiếp cận truy đuổi thì tàu cá lợi dụng đêm tối.
Và thời tiết xấu bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tiến hành kiểm tra mặt nước biển vị trí tàu Hải Hà 558 neo đậu.
Lực lượng tuần tra trục vớt thu giữ hơn 2 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử.
Sau đó thì đã tiến hành niêm phong, thu giữ để điều tra làm rõ.
Vùng Cảnh sát biển 1 vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Trên vùng biển huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Trước đó tại khu vực biển phía tây đảo Bạch Long Vĩ.
Tổ công tác của vùng cảnh sát biển 1 chủ trì phối hợp với các lực lượng kiểm ngư, công an.
Và bộ đội biên phòng trên đảo Bạch Long Vĩ phát hiện và kiểm tra tàu cá mang số hiệu QN 3576 TS.
Gồm 9 thuyền viên do ông Nguyễn Xuân Tuyên, 52 tuổi, trú tại 24G2 Phạm Bá Trực.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tàu cá đang vận chuyển trái phép khoảng trên 15 kg thuốc nổ.
Dạng bột màu trắng, 19 kíp nổ, 5 mét dây cháy chậm và các phụ kiện nổ khác.
Thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ của tàu và số vật liệu nổ nêu trên.
Bên cạnh đó thì có 6 thuyền viên không có giấy tờ tùy thân và bằng cấp chuyên môn nghiệp vụ.
Theo lời khai thì số thuốc nổ, kíp nổ trên được Nguyễn Xuân Tuyên mua tại khu vực biển Đồ Sơn.
Thành phố Hải Phòng từ một đối tượng không quen biết mang ra biển với mục đích sử dụng để đánh bắt hải sản.
Tiến hành kiểm tra.
Tạp hóa trên địa bàn tại xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Đam Rông đã phát hiện cơ sở này đang tàng trữ trái phép nhiều cá thể động vật hoang dã.
Chủ tạp hóa trên do bà Vũ Thị Hoa, 43 tuổi làm chủ.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng kiểm tra và phát hiện một cá thể mèo rừng nhóm 2B.
10 cá thể khỉ, một cá thể rắn, một cá thể trồn, một cá thể giòn đá hay còn gọi là con hon.
Và nhiều bộ phận của các cá thể động vật hoang dã khác.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, thu giữ các tang vật để phục vụ công tác điều tra.
Vụ việc được công an huyện Đam Rông xử lý ngay trong ngày đầu ra quân thực hiện kế hoạch cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Và các lễ hội đầu xuân trên địa bàn huyện.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
vừa tiến hành xử phạt vi phạm hành chính đối với trương văn tài sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Một nghìn chín trăm tám mươi tám, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận về hành vi vận chuyển tôm giống không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Đồng thời tổ chức tiêu hủy số tôm giống trên theo quy định.
Trước đó, trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp, đoạn qua địa bàn thị trấn Phước Long, huyện Phước Long.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 85C 01904 do tài xế Trương Văn Tài điều khiển.
Đang vận chuyển 2,7 triệu con tôm giống, không có giấy chứng nhận kiểm dịch nên đã lập biên bản thu giữ.
Thưa quý vị, hiện nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng gần sáng vào sáng mai ngày 19 tháng 12, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì sẽ ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ và một số nơi ở Nam Trung Bộ.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An, trời tiếp tục rét đậm, vùng núi rét hại, ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, trời rét.
Để chủ động ứng phó với rét đậm và giảm thiểu thiệt hại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh.
Đề nghị các địa phương đơn vị theo dõi sát diễn biến thời tiết, thông tin kịp thời đến chính quyền và nhân dân.
Chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, nhất là người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân trong điều kiện thời tiết lạnh rét mùa đông, tuyệt đối không được sưởi ấm bằng đốt than củi trong phòng kín.
Nhằm chống ngộ độc khí co và tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe của bản thân và gia đình.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng chống giá rét, bảo vệ sức khỏe cho đàn vật nuôi, chính quyền địa phương và bà con nông dân.
Đã chủ động triển khai nhiều biện pháp như che chắn, giữ ấm chuồng trại, dự trữ nguồn thức ăn.
Bà con cũng thường xuyên dọn dẹp chuồng trại nhằm hạn chế phát sinh và lây lan dịch bệnh trong những đợt mưa rét này.
Chính quyền cũng hướng dẫn người dân về công tác phòng chống dịch bệnh cho gia súc, gia cầm, thủy sản, che phủ, che chắn, tưới nước, bón phân.
Giữ ẩm đối với sản xuất lúa, rau màu, cây trồng khác.
Chỉ trong tháng 11, khoảng 200.000 tỷ đồng vốn tín dụng được cho vay ra. Điều này phần nào cho thấy những chỉ đạo của chính phủ.
Đã phát huy hiệu quả.
Vốn ra nền kinh tế, đáp ứng nhu cầu vốn của doanh nghiệp vào dịp cuối năm, phục vụ cho sản xuất kinh doanh.
Đón trước nhu cầu vốn sẽ tăng lên, các ngân hàng đã dành riêng các gói cho vay lãi suất thấp cho cả doanh nghiệp và cá nhân.
Đồng thời cũng giảm thêm 2% lãi suất cho các khách hàng đang vay vốn và đẩy mạnh cho vay theo chuỗi giá trị.
Để nguồn vốn có sự lan tỏa tốt hơn để.
Để kịp thời cấp vốn cho doanh nghiệp thì Ngân hàng Nhà nước mới đây cũng đã quyết định nới hạn mức tín dụng cho các ngân hàng.
Đã dùng hết 80% chỉ tiêu, các ngân hàng sẽ tự động được tăng cho vay mà không cần phải xin ngân hàng nhà nước.
Miễn là việc cho vay đảm bảo đúng các quy định.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam, mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 12, đội quản lý thị trường số 3 Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp thực hiện việc giám sát tiêu hủy lô hàng hóa vi phạm.
Tại trạm xử lý môi trường Việt Xanh, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Lô hàng hóa vi phạm bị buộc tiêu hủy trị giá gần 7 tỷ đồng, gồm 24.400 đơn vị sản phẩm là thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phụ tùng xe gắn máy, quần áo.
Thực phẩm, mỹ phẩm, thuốc, túi xách, giày dép giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng.
Toàn bộ số hàng được tiêu hủy bằng hình thức đốt hủy trực tiếp trong lò.
Quá trình tiêu hủy được đảm bảo yêu cầu kỹ thuật về môi trường, được giám sát của lực lượng chức năng theo quy định.
Theo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, dịp cuối năm, trong và sau Tết Nguyên đán.
Các đội sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về thương mại.
Nhằm góp phần ổn định thị trường, phục vụ nhu cầu Tết cho người dân.
Trong khuôn khổ Ngày hội mua sắm giải trí trực tuyến Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Khám phá trải nghiệm và mua sắm tại chợ di sản Bến Thành đã thu hút hàng trăm tiktoker và các bạn sinh viên.
Tham gia hỗ trợ hướng dẫn và live stream bán hàng.
Ngày hội tạo không khí sôi nổi và mang đến một luồng gió mới tại chợ di sản Bến Thành.
Hàng trăm bạn sinh viên và TikToker có mặt và hoạt động xuyên suốt, vừa tham gia chiến dịch hỗ trợ.
Tiểu thương bán hàng đến từng cửa hàng trong chợ phát tờ rơi hướng dẫn chi tiết.
Từng bước giúp các tiểu thương tại chợ mở gian hàng và bán hàng online trên TikTok Shop.
Nổi bật là hoạt động sôi nổi của các tiktoker tham gia livestream bán hàng trực tiếp tại chợ Bến Thành.
Đã nhận được sự quan tâm của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận 1 và Sở Thông tin Truyền thông tp Hcm.
Và nhận được sự theo dõi trên mạng xã hội với hàng trăm triệu view.
Sự kiện cũng thu hút đông đảo các nhà sáng tạo nội dung số, đại diện cơ quan truyền thông và người dân tham gia.
Hoạt động livestream bán hàng tại chợ truyền thống góp phần thay đổi phương thức bán hàng cho các tiểu thương.
Việc bán hàng thông qua livestream đang trở thành xu thế của thế giới.
Do đó, các tiểu thương cần có các kỹ năng bán hàng trên các nền tảng mạng xã hội để phát triển kinh doanh tốt hơn.
Nhằm kích cầu mua sắm, hỗ trợ doanh nghiệp tiêu thụ hàng hóa, sự kiện khuyến mãi hàng hiệu tập trung đợt 2.
Tiếp tục được thành phố Hồ Chí Minh chọn làm điểm nhấn quan trọng của mùa khuyến mãi tập trung cuối năm.
Theo ban tổ chức, quy mô của sự kiện đợt 2 đến gấp 3 lần đợt 1 với 170 gian hàng đến từ 60 doanh nghiệp.
Với hơn 400 thương hiệu uy tín trong và ngoài nước.
Tại sự kiện, hầu hết các sản phẩm đều giảm từ 50 đến 70% so với giá niêm yết, có một số ít đến 90%.
Đã khiến không khí mua sắm trở nên sôi động ngay từ khi mở cửa.
Hôm nay thì mình vừa đến gian hàng của Vera và Jockey thì mình mua được những sản phẩm áo thể thao.
Quần lót của cả nam và nữ luôn.
Thì mình thấy giá ở đây nó rất là ok luôn. Đối với lại cái hội chợ lần này, những cái sản phẩm mình mua thì giảm đến từ 5 đến
Những cái giá này thì thường là ở cửa hàng thì sẽ không có được như vậy.
Năm nay thì kinh tế nó cũng khá là khó khăn, cho nên khi mà những cái hội chợ như thế này tổ chức ra.
Thì mình nghĩ là sẽ rất là có lợi cho người tiêu dùng.
Như là thời trang Oliver mình cũng hay mua nè, rồi giày của Nhật nè mình cũng hay mua.
Nên là giá cũng giảm từ 30 tới.
Nói chung là rất là tốt, một năm cũng có nên tổ chức một hai lần như thế này.
Để người dân tiếp xúc được với những cái hàng thương hiệu tốt, với giá tốt.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, so với lần thứ nhất, hàng hóa của thương hiệu doanh nghiệp trong nước.
Tham gia chưa tới 20% thì sự kiện lần này đã tăng lên tới 45.
Dự kiến trong 3 ngày của sự kiện từ ngày 15 đến 17 tháng 12, nếu như ở đợt 1.
Doanh thu 3 ngày bán hàng đã trên 95 tỷ đồng với hơn 1.500 lượt khách.
Thì ở đợt này, mục tiêu đặt ra là doanh thu và lượng khách tăng gấp 3 đến 4 lần.
Bên cạnh đó là tạo cú hích cho thương mại dịch vụ cuối năm.
Đến với sự kiện lần này thì DFC mang đến những thương hiệu đến từ Ý và với mức khuyến mãi lên đến khoảng 90%.
Bên cạnh đó thì khách hàng còn có thể được giảm giá thêm khi mà mua thêm nhiều sản phẩm.
Và với cái chương trình lần này thì doanh nghiệp kỳ vọng là mang đến cho khách hàng những cái sản phẩm ưu đãi tốt nhất.
Để mà đáp ứng cho nhu cầu trong nhân dịp cuối năm, Tết Nguyên Đán và Giáng sinh sắp tới.
Đồng thời cũng là cơ hội chúng tôi tăng doanh thu trong dịp cuối năm này.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta đã có nghị quyết xây dựng thành phố trở thành một cái trung tâm mua sắm văn minh hiện đại.
Và trong nhiều năm qua, thành phố cũng đã triển khai rất là nhiều các cái giải pháp để hướng tới cái mục tiêu này.
Thì trong đó đó, một trong những cái giải pháp mà đem lại cái hiệu quả đó là xây dựng một cái thương hiệu mua sắm cho thành phố.
Và cụ thể là cái chương trình mua sắm tập trung.
Và năm nay là năm đầu tiên chương trình Shopping Season.

Hướng tới một cái việc là khai thác một cái phân khúc thị trường cao cấp.
Đó là các cái hàng hóa có thương hiệu để hướng tới mục tiêu là phục vụ cho du khách trong nước cũng như là quốc tế.
Với chuỗi các chương trình ngày càng đa dạng và thiết thực, Sở Công Thương Tp Hcm sẽ tiếp tục tổ chức.
Sự kiện khuyến mại hàng hiệu Flash Sale Holiday vào năm sau và các năm tiếp theo.
Dự kiến năm 2024, sự kiện khuyến mại hàng hiệu sẽ được tổ chức quy mô hơn.
Chuyên nghiệp hơn và sẽ tổ chức đồng thời ở nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố.
Để người dân và du khách có nhiều cơ hội tham gia trải nghiệm mua sắm.
Dữ liệu từ chứng khoán Yuanta Việt Nam cho thấy, lũy kế từ đầu năm, giá trị bán ròng khối ngoại đạt gần 16.500 tỷ đồng.
Trong khi năm ngoái khối này mua ròng gần 27.000 tỷ đồng.
Theo thống kê, khối ngoại đã bán ròng xuyên suốt 8 tháng gần nhất.
Riêng trong tháng 11, nhà đầu tư nước ngoài bán ròng hơn 3.500 tỷ đồng trên toàn thị trường.
Đáng chú ý, trong phiên 5 tháng 12, khối ngoại đã bất ngờ bán ròng hơn 1.600 tỷ đồng.
Mạnh nhất trong gần 11 tháng kể từ ngày 13 tháng 1.
Tính từ đầu năm 2023, đây là phiên thứ tư khối ngoại ghi nhận mức bán ròng trên 1.000 tỷ đồng.
Đây cũng là phiên bán ròng thứ năm liên tiếp của khối ngoại.
Tuy nhiên, dòng tiền mạnh mẽ từ khối nội đã hấp thụ hết lượng bán ròng mạnh mẽ này.
Đưa VN Index kết phiên.
Trong sắc xanh tích cực. Theo nhận định từ các chuyên gia, áp lực bán ròng này.
Một phần đến từ xu hướng rút vốn đang diễn ra trên một số quỹ ETF lớn.
Bên cạnh đó, hoạt động thoái vốn của những tổ chức nước ngoài là cổ đông lớn.
Cổ đông chiến lược tại doanh nghiệp cũng là yếu tố khiến đà bán ròng của khối ngoại tăng cao.
Ngoài ra, do định giá chưa thực sự hấp dẫn là một trong những nguyên nhân khiến khối ngoại đắn đo.
Trong việc gom hàng.
Hội Truyền thông số Việt Nam chi nhánh phía Nam.
Phối hợp cùng nhiều đơn vị giải pháp công nghệ vừa khai mạc chuỗi hoạt động tăng trưởng đột phá.
Bao gồm nhiều hoạt động tư vấn và kết nối chuyển đổi số cho doanh nghiệp.
Đón đầu mùa mua sắm cao điểm cuối năm.
Trong giai đoạn kinh doanh cao điểm cuối năm thì các doanh nghiệp luôn mong muốn là gia tăng doanh số.
Đặc biệt là mở rộng các kênh bán hàng trực tuyến để có thể tiếp cận người tiêu dùng.
Một cách nhanh hơn và kịp thời hơn.
Do vậy thì diễn đàn tăng trưởng đột phá Grover Summit năm 2023 được mở ra.
Để các đơn vị có thể tư vấn các giải pháp về chuyển đổi số cho doanh nghiệp.
Với nhiều quy mô và năng lực. Đồng thời, các đơn vị nghiên cứu cũng có thể đưa ra các số liệu.
Chỉ ra xu hướng của thị trường và hành vi mới của người tiêu dùng.
Sự kiện Grover Summit 2023 có hai phiên thảo luận, có sự góp mặt của hơn 500 khách mời.
Là lãnh đạo chuyên gia hàng đầu tại Việt Nam và tập đoàn doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Các nội dung thảo luận không chỉ cung cấp chia sẻ và cập nhật về công nghệ và xu hướng mới.
Trong lĩnh vực truyền thông, kinh doanh, khám phá cách sử dụng hiệu quả các công cụ kỹ thuật số.
Mà còn có văn hóa doanh nghiệp đầu tư gọi vốn nhằm tạo ra sự thúc đẩy tăng trưởng hiệu quả cho doanh nghiệp.
Bên cạnh những phiên thảo luận, khu vực triển lãm của sự kiện còn nhận được đông đảo sự quan tâm của người tham dự.
Hơn 30 gian hàng trưng bày các giải pháp sản phẩm đến từ các đơn vị uy tín hàng đầu như.
Đi kèm hội nghị là các buổi kết nối Growth Talk giúp chia sẻ những câu chuyện trải nghiệm thực tế.
Trong hành trình xây dựng doanh nghiệp của các tập đoàn thành công chuyển đổi số.
Với các doanh nghiệp vừa và nhỏ trên địa bàn tp hcm trong giai đoạn cao điểm kinh doanh cuối năm.
Ngày hội thuần chay năm 2023 do nhóm Sống Thuần Chay tổ chức vừa diễn ra tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút hàng ngàn người tham dự.
Đặc biệt sự góp mặt của đông đảo các bạn trẻ.
Đã phần nào cho thấy lối sống xanh, lựa chọn những sản phẩm thực vật tốt cho sức khỏe.
Đang dần được lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng ngày nay.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Sau sự thành công trong năm 2019 và 2022, với lần lượt 3.500, 5.000 lượt khách đến tham quan.
Và thưởng thức các món ăn thuần chay. Lần này, Ngày hội thuần chay năm 2023 trở lại lần thứ ba.
Với nhiều hoạt động mới mẻ.
Ngày hội đã thu hút khoảng 10.000 người tham dự.
Đa số là các bạn trẻ yêu thích với thực phẩm chay.
Đây cũng là một dịp tuyệt vời để giới trẻ có cơ hội được thưởng thức những món ăn thuần chay hấp dẫn.
Bổ dưỡng, cũng như tham gia các hoạt động thú vị và gặp gỡ, chia sẻ với những người cùng sở thích.
Ngày hội được tổ chức với mục đích giúp đỡ mọi người nhận ra những tác động tích cực.
Của lối sống thuần chay với sức khỏe, môi trường và các loài động vật.
Cũng như kết nối cộng đồng yêu thích chế độ ăn thực vật gần với nhau hơn.
Với sự trở lại của Sài Gòn Vest Fest mùa thứ ba năm 2023.
Vai mong muốn là sẽ đem đến nhiều trải nghiệm cũng như là nhiều hoạt động.
Để lan tỏa lối sống lành mạnh, thuần chay và cũng như thuần chay.
Nhưng mà rất là dinh dưỡng đến với những anh chị và cộng đồng ăn chay tại Việt Nam.
Và đồng thời cũng chia sẻ những kiến thức ăn chay và thuần chay đến với mọi người một cách gần gũi hơn.
Và thông qua sự kiện này với hơn sự tham gia của hơn 50 gian hàng.
Đến từ các nhãn hàng.
chay và thuần chay trong thành phố thì Va hy vọng với sự giúp đỡ.
Với sự cộng tác và giúp đỡ của các gian hàng và các nhãn hàng.
Sẽ đem đến cho mọi người nhiều trải nghiệm đáng nhớ trong năm nay.
Em cảm thấy là cái không khí ở đây nó rất là tươi mới, rất là năng động luôn.
Và bọn em thì chỉ tình cờ đi ngang qua đây thôi chứ không biết là có sự kiện này diễn ra.
Nên là cảm thấy nó rất là bất ngờ.
Thì em nghĩ là ăn chay là nó rất là tốt cho sức khỏe.
Tại kiểu như là mình ăn rau nhiều hay là mình.
Đấy là thường mình ăn thì mình sẽ thường thiếu những cái dưỡng chất từ rau.
Với cây cối rồi thì việc ăn chay giúp mình bổ sung những cái dưỡng chất đó.
Thì giúp sức khỏe mình tốt hơn.
Đến với ngày hội, khách tham quan được tham gia các hoạt động nổi bật như ăn thử hàng trăm món thuần chay.
Đến từ các thương hiệu nổi tiếng, khu vui chơi và thư giãn dành cho trẻ em.
Giúp trẻ sớm tiếp cận và học hỏi các chủ đề bảo vệ môi trường, bảo vệ động vật.
Biểu diễn nhạc sống, workshop và talk show về các chủ đề sức khỏe, nấu nướng.
Đây cũng là một thời điểm lý tưởng để trau dồi thêm kiến thức về chủ nghĩa thuần chay.
Rút đẩy phong cách sống xanh, tôn vinh giá trị của chế độ ăn chay.
Lan tỏa thông điệp về sự tôn trọng động vật, môi trường và sức khỏe.
Từ đó tạo ra tác động tích cực trong nhịp sống hiện đại ngày nay.
Mình thấy là mở ra cái hội này, ngày hội này thì thấy cũng rất là thiết thực.
Cũng đảm bảo cho sức khỏe, lứa tuổi nào cũng ăn được.
Cũng thực hiện được và để cho cái sức khỏe được tốt mà.
Cũng nói lên là cái tâm thiện của mình đó.
Những cái thực phẩm mà từ đạm, động vật á, thì cô thấy nó không an toàn nhiều.
Nhiều cái loại thực phẩm mà ngoài thị trường mình bây giờ cũng khó kiểm soát được.
Mà mấy em nó thường là ăn là lê la những cái hàng quán ăn vặt này kia kia nọ.
Nhưng mà vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm thì nó không có.
Chỉ có ngon cái lúc đó thôi, nhưng mà về sau lâu về dài á.
Sức khỏe thì không biết như thế nào.
Còn đối với cô thì cô cũng lựa chọn ăn chay.
Lý do là để tốt cho sức khỏe, tại vì ăn chay thì cô cảm thấy nó nhẹ nhàng.
Cơ thể nó nhẹ nhàng, nó không có nặng nề giống như mình ăn những cái thực phẩm kia.
Ngày hội thuần chay năm 2023 quy tụ những thương hiệu nổi tiếng.
Với hàng trăm món ăn chay hấp dẫn.
Để khám phá và thưởng thức.
Từ món ăn truyền thống đến những món ăn sáng tạo và độc đáo mang hương vị riêng.
Có mặt tại ngày hội, người tham dự được thưởng thức các món ăn được chế biến.
Từ các đầu bếp chay của Việt Nam và tham khảo thông tin những sản phẩm thuần chay.
Từ hơn 50 doanh nghiệp địa phương và quốc tế.
Các cửa hàng thực phẩm và đồ uống dành cho người ăn chay.
Bên cạnh đó, các sản phẩm được giới thiệu bày bán tại ngày hội lần này.
Cũng không còn gói gọn trong lĩnh vực ẩm thực, mà còn mang đến nhiều lựa chọn.
Tại các gian hàng chăm sóc sắc đẹp sử dụng nguyên liệu có nguồn gốc thực vật 100%.
Có thể nói, ngày hội thuần chay đã dần khẳng định được dấu ấn mạnh mẽ trong lòng cộng đồng.